Liên quan đến xung đột Nga-Ukraine, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký sắc lệnh chính thức.
Loại bỏ khả năng đàm phán với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Sắc lệnh đề ngày 30 tháng 9, ngày mà ông Putin tuyên bố sẽ sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine là Kherson,
Zaporizhia và Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Lugansk tự xưng.
Thông tin trên trang web cho biết động thái này được đưa ra nhằm đáp trả động thái của Tổng thống Putin.
Theo hãng tin TASS, Tổng thống Zelensky cũng đã ra lệnh cho chính phủ nước này tăng cường khả năng quốc phòng.
Bằng cách tăng khối lượng viện trợ quân sự và kỹ thuật.
Tổng thống cũng khuyến nghị Hội đồng tối cao Ukraine đẩy nhanh quá trình thông qua các dự thảo luật liên quan.
Áp dụng các biện pháp trừng phạt chống Nga.